hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 9, nhận được tin báo xảy ra cháy tại hộ kinh doanh karaoke An Phú.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương đã điều động 13 xe chuyên dụng cùng với 6 cán bộ chiến sĩ tham gia cứu chữa.
Gần một tiếng sau, đám cháy đã được khống chế. Lực lượng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời hướng dẫn thoát nạn và cứu được 12 người.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc khiến gần 20 người thương vong, tuy nhiên thì hiện vẫn chưa xác định cụ thể về số người chết.
Vì lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm những người còn mắc kẹt ở bên trong.
Vâng, thông tin cụ thể về vụ cháy này cũng như là công tác cứu hộ cứu nạn sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị này đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Văn Ngà.
Sinh năm 1989.
Trú tại phường Long Hưng, thị xã Tân Châu về tội trộm cắp tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, do thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Nên Lê Văn Ngà nảy sinh ý định tiếp tục đi tìm tài sản của người khác để lấy trộm lấy tiền tiêu xài.
Cụ thể là vào khoảng 18 h 30 phút ngày 8 tháng 8, Nga đi bộ đến khu vực khóm Long Thị B, phường Long Hưng, thị xã Tân Châu.
Thì phát hiện nhà ông Ngô Thái Hòa không khóa cửa, không có người trông coi.
Nên Nga đã trộm cắp lấy một điện thoại di động rồi nhanh chân tẩu thoát.
Cũng với thủ đoạn tương tự, y đã thực hiện chót lọt một vụ trộm điện thoại iPhone 12 Pro Max của một người dân trên địa phương.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tạm giữ lô hàng gồm 4.500 sản phẩm bánh kẹo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, kiểm tra kho hàng của một công ty có địa chỉ trên đường Đồng Xoài, phường Hòa Minh.
Công an quận Liên Chiểu phát hiện có 4.594 sản phẩm là bánh kẹo trung thu, kẹo các loại có xuất xứ nước ngoài nhưng không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Qua làm việc, đại diện công ty khai nhận số bánh kẹo này đều được mua trôi nổi trên thị trường.
Thông qua các cơ sở bán hàng trên mạng internet để về phân phối bán lại cho các tiệm tạp hóa và chợ trên địa bàn.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.